Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và đón nhận huân chương quân công hạng nhất.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự buổi lễ. Cùng dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng và đông đảo cán bộ các bộ ngành, lực lượng vũ trang trên cả nước.
Thực hiện đường lối đổi mới đất nước do Đảng Cộng sản Việt Nam khởi xướng và thể theo nguyện vọng của nhân dân cả nước.
Ngày 17 tháng 10 năm 1989, Ban Bí thư Trung ương Đảng khóa 6 ra chỉ thị quyết định lấy ngày 22 tháng 12, ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, đồng thời là ngày quốc phòng toàn dân.
Từ đây, ngày 22 tháng 12 thực sự trở thành ngày hội của truyền thống dựng nước và giữ nước, biểu dương sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, ngày hội tôn vinh và nhân lên hình ảnh cao đẹp bộ đội Cụ Hồ, một nét độc đáo của văn hóa Việt Nam trong thời đại Hồ Chí Minh.
Qua 30 năm thực hiện Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Quốc phòng, sức mạnh bảo vệ Tổ quốc của dân tộc Việt Nam ngày càng được củng cố và tăng cường.
Tiềm lực, thế trận, lực lượng, cơ sở vật chất của nền quốc phòng không ngừng được củng cố, phát triển toàn diện, đồng bộ.
Các khu vực phòng thủ tỉnh, thành phố và thế trận phòng thủ của đất nước được bố trí và xây dựng phù hợp, vững chắc, chuyển hóa linh hoạt, thích ứng với các hình thái chiến tranh nếu xảy ra.
Cấp ủy chính quyền địa phương và các cấp, các ngành đã quan tâm đầu tư xây dựng các công trình phòng thủ, nhất là ở các địa bàn trọng điểm, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, biên giới, biển đảo. Công tác giáo dục, bồi dưỡng kiến thức quốc phòng, an ninh trong các cơ quan tổ chức và toàn dân được tăng cường, đạt hiệu quả thiết thực.
Nhân dịp này, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và cán bộ chiến sĩ toàn quân đã tới viếng lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.